Khi vụ người nước ngoài thuê chung cư để đánh bạc nghìn tỷ tại khu đô thị Our City.
Thành phố Hải Phòng chưa kịp lắng xuống thì ở Đà Nẵng lại xuất hiện vụ khách thuê nhà người Hàn Quốc.
Mang khí bóng cười vào trung cư, đe dọa an ninh trật tự cho cộng đồng cư dân.
Cùng với đó là tại một số địa phương khác cũng xuất hiện một bộ phận người nước ngoài tới Việt Nam.
Thực hiện các hành vi không được pháp luật cho phép, đe dọa an ninh trật tự tại một số khu vực dân cư.
Đặc biệt là các trung cư cao tầng. Thực tế này đặt ra yêu cầu rà soát và hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Liên quan tới kiểm soát người nước ngoài cư trú tại Việt Nam.
Tháng 8 năm 2019, hàng loạt cư dân trung cư Azura, thành phố Đà Nẵng tỏ ra bất an khi phát hiện một số người nước ngoài.
Thuê nhà trong trung cư mang theo nhiều bình khí N2O, loại khí gây kích thích thần kinh được sử dụng trong bóng cười.
Trước đó, sự việc tương tự cũng đã diễn ra tại một căn hộ khác với những người nước ngoài.
Lo lắng chứ, tại vì mình gia đình mình có con nhỏ mà. Làm việc với phóng viên truyền hình nhân dân, cả ban quản lý tòa nhà và đại diện đơn vị vận hành đều cho biết.
Chính họ cũng gặp khó khăn trong khi không đủ thẩm quyền kiểm soát tư trang, hành lý của người nước ngoài.
Quyền hạn nào mà để cấm người ta vào hay không vào. Vì cái việc quản lý người nước ngoài đến hiện nay pháp luật cũng chưa rõ ràng về cái việc người nước ngoài mà ở tại chung cư như thế nào.
Đăng ký như thế nào cho nó hợp lý và chưa có một cái pháp chế nào về cái việc người ta vi phạm nội quy tòa nhà hay là cho nên là nó dẫn đến bất cập rất là nhiều.
Tuy nhiên, chính công an khu vực cũng gặp khó khăn trong công tác quản lý người nước ngoài cư trú trên địa bàn.
Việc quản lý người nước ngoài lưu trú tại.
Các chung cư thì chưa có quy định cụ thể nào riêng cho cái việc quản lý đó.
Và việc cái cơ quan quản lý trực tiếp là công an phường.
Và tuy nhiên thì công an phường họ chỉ có cái nhiệm vụ là kiểm tra cái việc có đăng ký cái việc lưu trú hay không.
Và nếu như trong trường hợp trong các căn hộ mà có cái dấu hiệu hình sự thì cái việc khám xét căn hộ lại phải do công an quận và viện kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Đối với cái việc sử dụng cái chất N2O thì N2O chỉ thuộc danh mục hạn chế sản xuất kinh doanh chứ không thuộc cái danh mục bị cấm sử dụng.
Tuy nhiên do đó thì tôi thấy rằng là công an phường rất khó để quản lý cái việc này.
Người dân thì trông chờ vào ban quản lý.
Ban quản lý không đủ công cụ pháp lý để ngăn chặn và cần sự trợ giúp của cơ quan công an.
Trong khi đó, chính cơ quan công an cũng gặp những khó khăn không nhỏ trong quản lý người nước ngoài.
Trú trên địa bàn. Các chuyên gia cho rằng nếu không sớm hoàn thiện các quy định về quản lý người nước ngoài.
Thuê nhà trong các trung cư. Những vụ việc như xuất hiện khí bóng cười ở trung cư Azura.
Hay thuê nhà để đánh bạc ở khu đô thị Our City, Hải Phòng sẽ tiếp tục tái diễn.